Thời gian qua, trên các địa bàn liên tiếp xảy ra nhiều vụ trộm cắp tài sản gây bất an trong quần chúng nhân dân.
các cơ sở kinh doanh không có người châm coi để đột nhập trộm cắp tài sản